Ngày hôm nay 9 tháng 11 tại huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ đã long trọng tổ chức kỷ niệm 90 năm ngày thành lập chi bộ An Nam Cộng sản Đảng Cờ Đỏ.
ngày mười tháng mười một năm một nghìn chín trăm hai mươi chín ngày mười tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Tới dự buổi lễ có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ngày 10 tháng 11 năm 1929, tại đồn điền Cờ Đỏ thuộc làng Thới Đông, quận Ô Môn, nay là huyện Cờ Đỏ.
Chi bộ An Nam Cộng sản Đảng Cờ Đỏ được thành lập do đồng chí Hà Huy Giáp làm bí thư.
Sự ra đời của tri bộ này không chỉ thúc đẩy phong trào cách mạng ở Cần Thơ mà còn tác động mạnh mẽ đến nhiều địa phương trong vùng như Đồng Tháp, An Giang.
Nhằm bảo tồn, tôn tạo và phát huy giá trị di tích lịch sử cấp quốc gia.
Địa điểm thành lập chi bộ An Nam Cộng sản Đảng Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ đã triển khai dự án xây dựng khu di tích chi bộ An Nam Cộng sản Đảng Cờ Đỏ.
Dự án được xây dựng tại trung tâm thị trấn Cầu Đỏ, có tổng diện tích hơn 39.
Trong đó tổng diện tích xây dựng là hơn 1.560 m2, bao gồm nhà lưu niệm, nhà quản lý, phù điêu thành lập chi bộ An Nam Cộng sản Đảng Cờ Đỏ.
Quảng trường, bãi xe, quầy lưu niệm và ao sen, tổng mức đầu tư công trình hơn